Vào lúc 21 h ngày 6 tháng 7 tại chợ Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn. Tuy nhiên, ngay sau khi thực hiện hành vi cướp vàng.
Đối tượng này đã bị người dân bắt gọn.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, đối tượng Văn Đức Khánh, 37 tuổi, ngụ phường 12.
Thành phố Đà Lạt đến tiệm vàng Khánh Nhung tại chợ Thái Phiên rồi bất ngờ dùng búa đập.
Liên tiếp vào tủ kính trưng bày vàng và lấy đi một số lượng vàng. Chủ tiệm vàng và người dân.
Cùng truy đuổi và bắt được tên cướp. Công an phường 12 thành phố Đà Lạt đã có mặt tại hiện trường.
Khống chế đưa tên cướp về trụ sở cùng tang vật. Tối cùng ngày, công an thành phố Đà Lạt đã tiến.
Hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.